Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Thuế thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa công bố danh sách 969 doanh nghiệp nợ thuế quá hạn với tổng số tiền thuế, tiền phạt và tiền chậm nộp trên 2.240 tỷ đồng.
Trong đó hàng chục doanh nghiệp có thương hiệu, doanh nghiệp lớn nhưng cũng có số nợ thuế rất lớn, từ trên 60 tỷ đồng đến trên 200 tỷ đồng.
Cá biệt có một doanh nghiệp nợ khủng tới 263 tỷ đồng là công ty cổ phần may Diêm Sài Gòn nợ 263 tỷ đồng.
Tổng số tiền thuế, tiền phạt và tiền chậm nộp của 969 doanh nghiệp này là trên 2.240 tỷ đồng.